Công an huyện Hóc Môn phối hợp cùng các đơn vị nghiệp vụ công an thành phố Hồ Chí Minh vừa bắt giữ hai nghi can dùng súng cướp tiệm vàng táo tợn trên địa bàn.
Theo điều tra sơ bộ, khoảng 15 h ngày 15 tháng 11, hai thanh niên đi xe máy mặc đồ đen, trùm kín mặt đến tiệm vàng Thông Phương nằm trên đường Trần Văn Mười, huyện Hóc Môn, sau đó đi vào bên trong, rút súng, khống chế chủ tiệm rồi lấy đi một lượng lớn vàng.
Khi người dân chạy đến, hai đối tượng nổ nhiều phát súng rồi lên xe tẩu thoát về hướng quốc lộ 22. Nhận được tin báo, lực lượng công an đã có mặt khám nghiệm hiện trường, lấy lời khai nhân chứng. Qua truy xét đã bắt được hai nghi can thực hiện vụ cướp trên.

Ngày 3 tháng 11, Công an huyện An Phú phối hợp với Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh An Giang liên hệ với Công an huyện Giồng Trôm, tỉnh Bến Tre tìm và đưa cháu Nguyên về với gia đình.
Năm đối tượng có lệnh truy nã đặc biệt ở Trung Quốc vừa lần lượt bị công an thành phố Đà Nẵng phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ Bộ Công an bắt giữ vào các đêm 21 và 22 tháng 11.
Nhóm này gồm có Liu Yihu, Yu Hongkan, Xua Liang, Su Hen và Luan Chiangming cùng.
Quốc tịch Trung Quốc. Từ năm 2013, cả nhóm tổ chức đánh bạc trái phép ở Trung Quốc với số tiền lên đến 100 triệu nhân dân tệ và có hành vi gây rối, bắt cóc để đòi tiền nợ cờ bạc.
Cả năm người sau đó bị công an xã Tịnh Giang, thành phố Thái Châu, tỉnh Giang Tô, Trung Quốc truy bắt và ra lệnh truy nã.
Thời điểm này, cả nhóm đã rủ nhau lẩn trốn ở nhiều nơi.
Khi đến Đà Nẵng, nhóm người này thuê nhiều nhà nghỉ khác nhau để lưu trú và trốn tránh sự truy tìm của lực lượng chức năng.
Tuy nhiên, bằng các biện pháp nghiệp vụ.
Vào các đêm 21 và 22 tháng 11, Công an thành phố Đà Nẵng phối hợp với các đơn vị chức năng đã tóm gọn được cả 5 người này.
Hiện Bộ Công an Việt Nam đã tiếp nhận vụ việc và các đối tượng để tiếp tục thực hiện các bước điều tra tiếp theo.
Hai tàu vỏ sắt đang khai thác cát trái phép trên sông Chu, đoạn qua địa phận xã Thiệu Tân, huyện Thiệu Hóa, vừa bị công an huyện Thiệu Hóa, tỉnh Thanh Hóa bắt quả tang.
Tại thời điểm bị bắt quả tang, trên hai tàu hút cát trái phép có 54 mét khối cát.
Do các đối tượng vừa hút trộm trên sông. Được biết, chủ của hai chiếc tàu khai thác cát trái phép trên là Trần Văn Tùng ở xã Định Thành, huyện Yên Định và Trần Văn Tuấn ở xã Thiệu Khánh, thành phố Thanh Hóa.
Các chủ tàu khai nhận lợi dụng địa bàn giáp danh với xã Thiệu Tân, huyện Thiệu Hóa nên đem tàu sang hút trộm cát về để bán cho các hộ dân san lấp mặt bằng xây dựng.
Hiện công an huyện Thiệu Hóa đã tạm giữ các phương tiện vi phạm để điều tra, xác minh và xử lý theo quy định của pháp luật.
Vụ khai thác cát trái phép tại Thanh Hóa vừa rồi mà chúng tôi vừa thông tin thì chỉ là một trong rất nhiều vụ việc khai thác cát trái phép được lực lượng chức năng phát hiện trên cả nước.
Tại Đồng Nai, tình trạng khai thác cát trái phép trên sông Đồng Nai, nhất là những khu vực giáp ranh giữa Đồng Nai, Thành phố Hồ Chí Minh và Bình Dương diễn ra rất phức tạp trong thời gian dài.
Điều này đã làm cho nhiều diện tích đất.
Sản xuất nông nghiệp, đất trồng cây lâu năm bị sạt lở xuống sông, đe dọa an toàn đến nhiều nhà dân ven sông, trong khi chính quyền ở cơ sở dường như là chưa có biện pháp hiệu quả nào để ngăn chặn.
Nếu như trước đây khu vực này là vườn cây ăn trái thì hiện nay đã sụp xuống lòng sông Đồng Nai, đoạn giáp danh thành phố Biên Hòa và quận 9 thành phố Hồ Chí Minh.
Nguyên nhân chính được người dân địa phương cho biết là do nạn hút cát trái phép diễn ra rầm rộ hàng đêm ở đoạn sông này.
Nhiều diện tích đất của vườn trồng trái cây chủ phú ven sông một thời nay đã bị sạt lở xuống sông.
Không chỉ vườn trái cây, diện tích sản xuất nông nghiệp bị sạt lở nghiêm trọng mà tình trạng bơm hút cát trái phép đoạn Vàm Cái Sứt nối giữa sông Đồng Nai và sông Buông.
Giáp ranh giữa địa bàn các phường xã của thành phố Biên Hòa với quận 9 thành phố Hồ Chí Minh cũng khiến nhiều người dân đang rất lo lắng.
Bởi lẽ nếu không ngăn chặn, rất có thể trong thời gian tới, nhiều ngôi nhà hai bên bờ có thể sập xuống sông.
Trước thực trạng khai thác cát trái phép diễn ra rầm rộ kéo dài, chính quyền các địa phương ven sông đã tăng cường các biện pháp để ngăn chặn.
Tuy nhiên, do không có phương tiện nên cứ mỗi lần nhận thông tin người dân báo, lực lượng ở cơ sở xuống chỉ đứng trên bờ ra tín hiệu để xua đuổi hoặc báo lực lượng chức năng cấp trên.

Chặn, tiến tới chấm dứt nạn khai thác cát trái phép trên sông Đồng Nai. Chiều nay, một vụ tai nạn giao thông xảy ra trên quốc lộ 14, đoạn qua ấp 3, xã Minh Hưng, huyện Bù Đăng, tỉnh Bình Phước.
Chiếc xe khách lật ngang, lộn nhiều vòng trên quốc lộ khiến nhiều hành khách bị thương, hoảng sợ, la hét.
Thậm chí có người vì quá sợ hãi nhiều lần ngất xỉu mặc dù đã được cứu ra khỏi xe.
Theo thông tin ban đầu, vào khoảng 17 giờ chiều nay, chiếc xe khách loại 24 chỗ của nhà xe Thành Công.
Mang biển số 93B 00163 chưa rõ người điều khiển, trên xe chở khoảng 10 hành khách.
Lưu thông trên quốc lộ 14 hướng từ Đắk Nông đi thành phố Hồ Chí Minh.
Do lưu thông trong điều kiện trời mưa, đường trơn trượt nên khi đi đến đoạn ấp 3 xã Minh Hưng, huyện Bù Đăng.
Chiếc xe bất ngờ mất lái, chạy trao đảo sang phần đường đối diện rồi bị lật nghiêng, lộn nhiều vòng hàng chục mét.
Vụ tai nạn khiến 5 hành khách bị thương phải đưa đi sơ cứu, chiếc xe khách bị hư hỏng khá nặng.
Trên tuyến quốc lộ 1 chạy qua địa bàn tỉnh Thừa Thiên Huế, những ngày qua do mưa lũ kéo dài nên đã gây hỏng hóc một số điểm trên tuyến đường này.
Tiềm ẩn nhiều nguy cơ mất an toàn giao thông. Phản ánh của nhóm phóng viên truyền hình Công an Nhân dân.
Đây là những hình ảnh được ghi lại trên tuyến quốc lộ 1, đoạn chạy qua địa phận xã Lộc Sơn, huyện Phú Lộc, tỉnh Thừa Thiên Huế.
Những vết hằn lún kéo dài.
Ổ gà, ổ voi được vá tạm bợ, chằng chịt.
Không ít những người dân đã gặp tai nạn giao thông từ thực trạng này, nhất là trong đợt mưa kéo dài vừa qua.
Cũng có phần cuộc sống nhé.
Vì đường này rất nguy hiểm.
Đường thứ nhất là ga xuống cấp, bấp mô, người ta đi tai nạn liên tục.
Thứ hai là điện đài không có.
Đoạn này từ đây về kia rất là nguy hiểm.
Trên tuyến quốc lộ 1 từ thị trấn Lăng Cô đến ngã Ba La Sơn, huyện Phú Lộc có rất nhiều đoạn ổ gà như thế này.
Dù đơn vị chức năng đang tiến hành duy tu sửa chữa, đồng thời lực lượng cảnh sát giao thông cũng đã tiến hành phân luồng, tuần tra và nhắc nhở người dân lái xe các phương tiện.
Nhưng tình trạng đường bị hư hỏng đã khiến việc lưu thông của người dân gặp nhiều khó khăn.
Cùng với đó là những nguy cơ về mất an toàn giao thông.
Nói chung thì hắn vẫn phải giảm đi chứ, nhưng mà không đến nỗi gì ghê lắm. Nè.
Nói chung trục đường thì vẫn có những đoạn đường đang xử lý thì chắc là tương lai thì cũng xử lý đâu vào đó thôi.
Là tuyến đường huyết mạch Bắc Nam, mỗi ngày trên tuyến quốc lộ 1 có hàng ngàn lượt phương tiện đi qua.
Thế nhưng những hư hỏng như thế này đã và đang trở thành những khó khăn lớn đối với người dân tham gia giao thông.
và nếu không có thì sẽ không có
Không được khắc phục sớm hơn, đây có thể sẽ là nguyên nhân gián tiếp của những tai nạn giao thông nghiêm trọng.
Thưa quý vị và các bạn, sau khi được đưa về nhận nhiệm vụ ở các xã, thị trấn.
Tuy còn không ít khó khăn vất vả, nhưng với quyết tâm của mình, lực lượng công an chính quy.
Trong đề án đưa công an chính quy về đảm nhiệm các chức danh công an xã.
Đã phát huy được năng lực, trình độ, sở trường công tác.
Được nhân dân, chính quyền địa phương tin tưởng, tin yêu.
Ghi nhận của nhóm phóng viên ANTV tại Bạc Liêu.
Tại xã Phong Tân, thị xã Giá Rai, tỉnh Bạc Liêu, sau gần 7 tháng đưa lực lượng công an chính quy về công tác tại xã.
Tình hình an ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội của địa phương đã có những chuyển biến đáng kể.
Mặc dù bước đầu còn gặp không ít khó khăn vất vả, từ việc chưa quen với công việc đến những đặc thù về địa bàn, văn hóa.
Nhưng từng đồng chí công an xã Phong Tân luôn nêu cao tinh thần trách nhiệm, không ngừng phấn đấu, nỗ lực, nhanh chóng nắm bắt địa bàn, đối tượng.
Từ tháng 5 năm 2019 đến nay, Công an xã Phong Tân, thị xã Giá Rai đã bắt, xử lý hàng chục vụ tệ nạn xã hội.
Qua đó đã đem lại sự bình yên, hạnh phúc cho người dân trên địa bàn, được các cấp, các ngành và nhân dân đánh giá cao.